Tại thành phố Lào Cai, đoàn công tác của Thành ủy Hà Nội do đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc với tỉnh Lào Cai về vấn đề hợp tác giữa hai địa phương.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng Hà Nội, Lào Cai cần tăng cường hợp tác.
trên nhiều mặt hơn nữa trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Ngoài việc tiếp tục duy trì hợp tác trong khuôn khổ hành lang kinh tế năm tỉnh.
Hà Nội, Lào Cai, Hải Phòng, Quảng Ninh, Vân Nam, Trung Quốc tích cực thực hiện nội dung.
Biên bản hội nghị lần thứ 7 đã ký kết tại thành phố Côn Minh, Trung Quốc.
Hai bên cần đẩy mạnh hợp tác hơn nữa trong lĩnh vực nông nghiệp.
Hà Nội sẽ phối hợp đưa các sản phẩm rau an toàn của tỉnh Lào Cai tiêu thụ tại thành phố.
Đồng thời hỗ trợ Lào Cai trong công tác quản lý, kiểm soát chất lượng rau an toàn thực phẩm.
Các sản phẩm nông lâm thủy sản theo chuỗi cung cấp thực phẩm an toàn.
Chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Nhân dịp này, đoàn công tác thăm, tặng quà 10 gia đình nghèo.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại xã Cam Đường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.